Thưa quý vị, liên quan đến vụ án mạng nghiêm trọng khiến hai cháu nhỏ là hai anh em ruột tại xã Nguyệt Ấn, huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa tử vong.
Công an huyện Ngọc Lặc đã tạm giữ đối tượng Lê Văn Hồng, sinh năm 1979, trú tại xã Nguyệt Ấn, là chú ruột của nạn nhân để điều tra.
Nạn nhân Lê Minh Đăng, 7 tuổi và Lê Ngọc Chi, 5 tuổi đều ở làng Pheo, xã Nguyệt Ấn, huyện Ngọc Lặc bị chém vào đầu và cổ dẫn đến tử vong.
Ngay sau khi gây án, Lê Văn Hồng dùng chính con dao gây án tự sát nhưng không thành và được người dân đưa đi bệnh viện, hiện đang được cấp cứu.
Theo thông tin từ địa phương thì Hồng chưa lập gia đình, thời gian gần đây hay có biểu hiện khác thường, kêu đau đầu, hoang tưởng, nghi có biểu hiện tâm thần.
Công an tỉnh Thanh Hóa cùng cơ quan liên quan đã tổ chức khám nghiệm hiện.
Trường, khám nghiệm tử thi, tập trung điều tra làm rõ.
Theo điều tra ban đầu của cơ quan công an, đối tượng Lê Văn Hồng có biểu hiện tâm thần, không phải ngáo đá như dư luận nghi vấn.
Hiện vụ việc đang được công an Thanh Hóa làm rõ.